Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ cùng đoàn công tác.
Cũng đã đến chúc Tết và tặng quà các hộ gia đình nghèo, trẻ em có hoàn cảnh khó khăn tại huyện Cao Phong, tỉnh Hòa Bình.
Phó Thủ tướng cũng ân cần thăm hỏi sức khỏe, tình hình đời sống của bà con nhân dân hai xã Thung Nai và Bình Thanh.
Gửi lời chúc mừng năm mới đến toàn thể cán bộ, nhân dân, người lao động trên địa bàn tỉnh Hòa Bình.
Và mong muốn người dân tiếp tục hăng hái lao động, sản xuất để đạt được những thành tích tốt hơn trong lao động sản xuất.
Phó Thủ tướng đề nghị cấp ủy, chính quyền địa phương hai xã nói riêng và tỉnh Hòa Bình nói chung.
Tiếp tục quan tâm chăm lo đời sống, giúp đỡ hộ nghèo, gia đình chính sách, hướng tới mục tiêu mọi người mọi nhà đều có Tết.
Đồng thời động viên, khích lệ, hỗ trợ người nghèo phát triển sản xuất để họ nỗ lực vươn lên.
Trong chuyến thăm và chúc Tết tại xã Thung Nai và xã Bình Thanh, huyện Cao Phong, tỉnh Hòa Bình.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã tặng 100 xuất quà cho các hộ nghèo, tặng 300 xuất quà cho các em học sinh có hoàn cảnh khó khăn.